Toàn, vệ sinh viên. Tuy nhiên, trong khi hầu hết các doanh nghiệp nhà nước, các công ty, tập đoàn lớn, các doanh nghiệp xuất khẩu rất quan tâm, chú trọng công tác huấn luyện an toàn vệ sinh lao động.
Thì cũng có những doanh nghiệp sử dụng lao động chưa qua đào tạo, thiếu quan tâm đến quyền lợi và huấn luyện an toàn, vệ sinh lao động cho người lao động, hoặc có tổ chức thì chỉ mang tính hình thức.
Đây chính là thực tế mà rất nhiều đơn vị chuyên về đào tạo an toàn vệ sinh lao động nhận thấy trong quá trình tổ chức huấn luyện cho các doanh nghiệp.

Đánh giá những cái liên quan đến công tác an toàn vệ sinh lao động của họ. Hôm nay là ngày gì? Cũng theo bà Linh, các công việc thực hiện sau huấn luyện cũng quan trọng không kém, bởi vẫn còn hiện trạng người lao động chưa nghiêm túc tham gia khóa huấn luyện, tham gia vì mục đích được cấp chứng nhận, chứng chỉ hành nghề, chứ không học để nâng cao nhận thức, kỹ năng phòng tránh tai nạn lao động.
Thậm chí không học vẫn được cấp giấy.
Có rất nhiều những cái trường hợp những công ty mà hiện giờ bây giờ không học, không tổ chức cho cán bộ công nhân viên trong công ty học, tuy nhiên vẫn cấp giấy chứng nhận, cấp thẻ an toàn và cấp sổ theo dõi.
Hiện trạng này bây giờ đang xảy ra rất.
Rất nhiều trên địa bàn cả nước và cũng rất là hy vọng là các cơ quan quản lý nhà nước, thanh tra kiểm tra sẽ có những cái động thái tích cực hơn để thay đổi, sửa đổi và cố gắng về cái việc mà có thể là rút giấy phép hoặc là xử lý một cách nghiêm khắc hơn đối với những trường hợp như thế này.
Cuối năm thường là giai đoạn các công trình, dự án gấp rút hoàn thành. Hiểu và nắm rõ kiến thức về an toàn lao động cũng chính là giảm thiểu thiệt hại, tăng hiệu quả kinh tế đối với mỗi người.
Đừng để đến khi sự cố xảy ra, chủ sử dụng lao động và người lao động mới giật mình vì chủ quan, thiếu trách nhiệm với chính bản thân.